Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải đề nghị kiểm soát các chuyến bay, chuyến tàu đến Hà Nội.
Văn bản do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn ký và gửi Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ.
Qua 60 ngày thực hiện giãn cách các xã hội, Hà Nội cơ bản kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh COVID-19.
Để đặt mục tiêu ưu tiên hàng đầu là đảm bảo sức khỏe cho nhân dân và giữ vững an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Ubnd tp Hà Nội đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam.
Dừng các chuyến bay thương mại nội địa đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Cục Đường sắt Việt Nam dừng vận tải hành khách bằng đường sắt đến Hà Nội.
Trừ trường hợp phục vụ công tác công vụ, nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Vận chuyển hàng hóa hoặc tiếp nhận người dân từ các tỉnh thành phố khác về khi mà có sự đồng ý.
Của ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của thành phố.